Trinh sát đã báo cáo cho ban chuyên án áp dụng chiến thuật trinh sát liên hoàn.
Lực lượng trinh sát tạo tình huống, phối hợp lực lượng cảnh sát giao thông.
Kiểm tra hành chính công khai, phát hiện và lập biên bản vi phạm đối với Bùi Văn Công.
Về hành vi điều khiển phương tiện giao thông khi trong cơ thể có chất cấm.
Tiến hành đưa đối tượng và phương tiện về cơ quan công an để xác minh xử lý.
Lực lượng điều tra tiến hành khám nghiệm các dấu vết nghi máu trên thùng xe ô tô của Bùi Văn Công.
Gửi giám định.
Quá trình tập trung các biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh với đối tượng.
Chúng tôi đã phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông để kiểm tra phương tiện của đối tượng.
Lập biên bản đối tượng về cái việc là.
Điều khiển phương tiện trong khi mà trong cơ thể có chất ma túy.
Cái cơ sở để chúng tôi cho cơ quan điều tra tiến hành việc.
Kiểm tra và khám nghiệm thu dấu vết ở trên thùng xe của đối tượng Bùi Văn Công.
Để phục vụ giám định.
Và đúng như dự đoán, kết quả giám định được trả về.
DNA thu được trong mẫu máu vương trên xe ô tô của Bùi Văn Công.
chính là trùng hợp với dna của nạn nhân cao mạnh của bùi văn công
dna của nạn nhân cao mỹ duyên
Một loạt dấu hiệu cho thấy vợ chồng Bùi Văn Công chắc chắn có liên quan đến vụ án.
Căn cứ các tài liệu chứng cứ đã thu thập.
ngày mười bảy tháng hai năm hai nghìn mười chín
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Bùi Văn Công.
Về các tội giết người, hiếp dâm, cướp tài sản, tàng trữ trái phép chất cấm.
Và giữ người trái pháp luật.
Khi chúng tôi đấu tranh với đối tượng Bùi Văn Công.
Thì ban đầu Công cũng rất ngoan cố.
Và không phủ nhận hoàn toàn cái việc liên quan đến vụ án.
Chỉ đến khi là bằng các cái biện pháp.
Để chúng tôi đã giáo dục thuyết phục.
Và đồng thời là đấu tranh trực tiếp bằng những tài liệu đã thu thập.
Thì khi cho đối tượng xem nội dung bản kết luận giám định.
Có con dấu chữ ký của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Lúc đấy thì đối tượng mới có một cái thay đổi trong cái tư tưởng của bị.
Việc khởi tố tạm giam đối với đối tượng Bùi Văn Công.
Đã đẩy quá trình điều tra sang một hướng mới.
Mặc dù Công rất ngoan cố và hoàn toàn không khai ra các đồng phạm.
Thế nhưng trước sự nhận định của các chiến sĩ cảnh sát điều tra.
Về nhóm đối tượng thực hiện hành vi bắt cóc.
Đối với nạn nhân Cao Mỹ Duyên.
Đang dần thành hình.
Một loạt các đối tượng liên quan tới vụ án được dựng lên.
Việc khởi tố tạm giam đối tượng Bùi Văn Công.
Đã đẩy quá trình điều tra sang một hướng mới.
Mặc dù Công rất ngoan cố và hoàn toàn không khai ra các đồng phạm.
Thế nhưng trước sự nhận định của các chiến sĩ cảnh sát điều tra.
Về nhóm đối tượng thực hiện hành vi bắt cóc.
Đối với nạn nhân Cao Mỹ Duyên.
Đang dần hình thành.
Một loạt các đối tượng liên quan đến vụ án.
Dần hiện ra.
Bàn chuyên án đã chỉ đạo các lực lượng.
Tập trung các biện pháp nghiệp vụ.
Để thu thập tài liệu, chứng cứ.
Về hoạt động phạm tội của Bùi Văn Công.
Phạm Văn Nhiệm, Lường Văn Lã, Lường Văn Hùng.
Từ các mối quan hệ của Công, Nhiệm, Lã, Lừng và Hùng.
Ban chuyên án tiếp tục dựng lên các đối tượng.
Phạm Văn Dũng là anh trai Phạm Văn Nhiệm.
Và Cầm Văn Chương là bạn của đối tượng Bùi Văn Công.
Các đối tượng trên đều sử dụng.
Chất cấm trong thời gian xảy ra vụ án.
Có xuất hiện tại nhà của Bùi Văn Công.
Với tài liệu thu thập xác định.
Nguồn chất cấm mà Nhiệm sử dụng.
Do Bùi Văn Công cung cấp vào ngày 13 tháng 2 năm 2000.
Ban chuyên án đã triệu tập ngay đối tượng Nhiệm.
Để làm rõ hành vi mua bán sử dụng trái phép chất cấm.
Đồng thời kết hợp đấu tranh khai thác về vụ án Cao Mỹ Duyên.
Ngày 17 tháng 2 năm 2019.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phạm Văn Nhiệm.
Về các tội giết người, hiếp dâm.
Căn cứ vào những tài liệu đã thu thập được vào ngày 16 tháng 2 năm 2019.
Ban chuyên án buộc Lường Văn Hùng và Lường Văn Lả.
Phải cúi đầu nhận tội.
ngày mười bảy tháng hai năm hai nghìn mười chín
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với bị can Lương Văn Hùng.

Tại bản Na Hí, xã Hùa Thành, huyện Điện Biên.
Về tội giết người.
Bị can Lường Văn Lã sinh năm 1993.
Trú tại bản Mễn, xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên.
Về tội giết người.
Quá trình đấu tranh với các đối tượng bị bắt giữ.
Ban chuyên án đã làm rõ các đối tượng.
Cầm Văn Chương, Phạm Văn Dũng.
Có tham gia hiếp dâm Cao Mỹ Duyên.
Ngày 20 tháng 3 và 21 tháng 3.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên.
Đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Đối với Phạm Văn Dũng.
Sinh năm 1972.
Trú tại đội 11, xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên.
Và Cầm Văn Chương.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bốn
Trú tại đội 7 xã Hùa Thành, huyện Điện Biên.
Về tội hiếp dâm.
Và Bùi Thị Kim Thu.
Sinh năm 1975.
Trú tại đội 11, xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên.
Về tội không tố giác tội phạm.
Lúc này, lật lại toàn bộ các trang hồ sơ.
Tuy đã bắt được số lượng lớn đối tượng.
Tham gia vào vụ án giết người cướp tài sản.
Nhưng vẫn còn rất nhiều vấn đề của vụ án.
Vẫn còn chưa được giải đáp.
Hiện trường gây án thực sự ở đâu?
Mục đích động cơ của nhóm đối tượng này là gì?
Đứng trước những kẻ hở này.
Các đối tượng liên tục tung ra những chiêu trò.
Nhằm thách thức, đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Cũng như trong cái vụ án khi tiến hành mà.
Mà sau này quá trình làm ấy thì.
Đối với các cái dấu vết mà chúng ta thu thập.
Mà gửi để giám định.
Thì cái kết quả cho chúng ta là rất hạn chế.
Lý do bởi vì là sau khi thực hiện hành vi hiếp dâm.
Cũng như sau này là giết xong thì.
Các đối tượng đã có cái hình thức là xóa dấu vết.
Bằng cách là tắm rửa.
Thậm chí là bộ phận sinh dục thì.
Người ta cũng dội rửa.
Đấy, và.
Trong giám định.
Nếu mà đã có nước dính vào thì.
Để mà giám định được tinh trùng là khó khăn.
Giống như Vương Văn Hùng.
Bùi Văn Công là một đối tượng cộm cán.
Và có nhiều tiền án tiền sự.
Về việc sử dụng chất cấm.
Mặc dù ngay từ đầu.
Các chiến sĩ cảnh sát điều tra đã tiến hành cách ly.
Và thẩm vấn riêng đối với hai đối tượng.
Vương Văn Hùng và Bùi Văn Công.
Tuy nhiên, chúng vẫn liên tục.
Làm khó các chiến sĩ cảnh sát điều tra.
Khi điều tra về hiện trường chính.
Gây án. Lần này.
Vương Văn Hùng lại khai ra.
Về một căn nhà hoang dọc bờ mương.
Sau này khi mà tiến hành.
Khám nghiệm hiện trường thì.
Trong lời khai của Lường Văn Nả.
Phạm Văn Nhiệm.
Và Lường Văn Hùng ấy.
Thì lại khai là.
Cái hiện trường này là.
Sau này về là thống nhất.
Không phải thống nhất.
Đối tượng được.
Được đi dò và được xem.
Thì sau này khai.
Là toàn hiện trường ở bờ mương.
Rồi đến khi mà.
Thực hiện cái hành vi giết xong ấy.
Thì các cái.
Đồ như chiếu này.
Các cái liên quan đến cái vật chứng.
Là đã buộc vào.
Buộc dây vào quấn cái chiếu ấy.
Và thả trôi trên cái.
Trên bờ mương.
Không biết nó trôi.
Trôi và nó giạt ở chỗ nào.
Ngay lập tức.
Các chiến sĩ phòng kỹ thuật hình sự.
Được điều động xuống xét nghiệm.
Tại căn nhà hoang.
Nơi đối tượng khai báo.
Bên trong căn nhà.
Có rất nhiều vết máu khả nghi.
Cũng như những đầu lọc thuốc lá.
Tưởng như đây đã thực sự là hiện trường chính của vụ án.
Tuy nhiên, kết quả lại hoàn toàn khác.
Căn nhà hoang này.
Tuy có những đặc điểm dễ dẫn đến suy luận.
Là hiện trường chính.
Nhưng những mẫu máu thu được.
Không phải là của Cao Mỹ Duyên.
Thực tế cho thấy.
Đây là hiện trường giả mà các đối tượng khai ra.
Nhằm tiếp tục đánh lạc hướng điều tra.
Chúng tôi cũng có cái nhận định là.
Các đối tượng khai như thế.
Nhằm đánh lạc hướng.
Cơ quan điều tra.
Cái thứ hai là các đối tượng khai sai.
Hiện trường gây án.
Tất cả tài liệu chứng cứ.
Tất cả tài liệu.
Thu thập được trong quá trình đấu tranh chuyên án.
Đều không có giá trị về mặt pháp lý.
Một buổi tối có thể nó cho.
Cái kịch bản đều.
Rất là thuyết phục.
Riêng đối tượng Vương Văn Hùng là đối tượng rất tinh vi.
Nó đối tượng.
Vì đối tượng này là có nhiều tiền án rồi.
Và toàn tiền án về.
Lạm dụng với.
Tín nhiệm với nói chung là những cái tiền án mà người ta.
Người ta cho đấy là.
Có lập trình đấy.
Đứng trước hàng loạt những câu hỏi khó.
Điều mà các chiến sĩ cảnh sát điều tra.
Cần phải làm là có một cái đầu lạnh.
Nghiên cứu kỹ tình tiết của vụ án.
Và mối quan hệ của các đối tượng.
Ban chuyên án lờ mờ nhận định ra.
Một điều là vụ án này.
Ngoài những kẻ gây án đã thừa nhận tội ác của mình.
Thì không có ai trong số này.
Thể hiện vai trò chỉ đạo.
Khi vụ án đã bắt được.
Đến 6 đối tượng.
Thì đánh giá lại toàn bộ hệ thống chứng cứ của vụ án.
Thì thấy rằng là.
Các cái đối tượng.
Khai vẫn chưa đúng.
Ban chuyên án cũng xác định là.
Có cái uẩn khúc gì đó.
Ở sau cái vụ án này.
Cái nguyên nhân của nó là gì?
Thì ban chuyên án đã họp.
Rất nhiều lần để đánh giá những cái nội dung.
Tài liệu thu thập được, các chứng cứ thu thập được.
Và tìm ra cái.
Mục đích của việc này là gì?
Thì cũng có rất nhiều câu hỏi không trả lời được.
Và với vụ án đến đây thì.
Tạm gọi là.
Cái ban đầu về.
Về các đối tượng.
Tạm như thế là hết.
Thế khi mà.
Ban chuyên án họp để đánh giá lại toàn bộ.
Các cái chứng cứ đấy thì còn nhiều vấn đề đặt ra.
Khi anh Công.
Nhờ tôi hẹn chị Duyên đến.
Công giải thích như thế nào?
Khó khăn lớn nhất của vụ án.
Dường như đến thời điểm này.
Mới thực sự xuất hiện.

Bởi lời khai quanh co.
Vòng vo của các đối tượng.
Một loạt các câu hỏi phải trả lời.
Sâu chuỗi lại toàn bộ lời khai.
Thì sự thật cuối cùng vẫn chưa được thỏa mãn.
Thứ nhất là mối liên hệ giữa các đối tượng với nhau là gì?
Mối liên hệ giữa các đối tượng với nạn nhân là gì?
Tại sao lại chọn nạn nhân là chị Cao Mỹ Duyên này?
Chị Duyên là một sinh viên của một trường nông lâm Thái Nguyên.
Về nghỉ Tết thôi.
Gần như không có mặt ở địa bàn.
Không có mâu thuẫn.
Thậm chí không quen biết ai trong số những đối tượng này.
Nhưng lại bị chúng đưa ra tầm ngắm.
Sát hại giả mang.
Cái khó khăn nhất là.
Chính là cái mà các đối tượng khai báo rất là nhỏ giọt.
Tài liệu chứng cứ mà để mà thu thập.
Buộc tội các đối tượng.
Định tội danh là cũng rất là khó.
Cho nên là vì các đối tượng không khai báo nó không khớp.
Trong cái thời điểm Tết.
Dân cư đi lại.
để đối tượng đưa ra tầm ngắm
Ít.
Cho nên là quần chúng không phải là ai cũng.
Cũng có điều kiện để tiếp cận và phát hiện được.
Cho nên trong cái hạn chế.
Mà nhân dân tố giác.
Phát hiện là cũng có một cái điểm.
Hạn chế nhất định.
Chính vì vậy mà cái việc quá trình thu thập tài liệu chứng cứ.
Để làm rõ vụ án.
Là rất khó khăn.
Càng điều tra sâu thêm.
Các chiến sĩ cảnh sát điều tra.
Lại càng thấy rõ hơn mức độ phức tạp của vụ án.
Cũng như sự ranh ma.
Xảo quyệt và nguy hiểm của các đối tượng.
Vì đâu mà các đối tượng.
Lựa chọn ra tay với nữ sinh Cao Mỹ Duyên.
Đằng sau hành vi bắt cóc.
Đầy thú tính kia.
Là mục đích gì?
Hiện trường gây án ở đâu?
Và hơn hết.
Ai.
Chính là kẻ đứng đằng sau giật dây.
Nhóm đối tượng gây nên cái chết của nạn nhân.
Một nhóm đối tượng có sự bàn bạc.
Lên kế hoạch tinh vi và chi tiết.
Để bắt cóc, sau đó sát hại nạn nhân.
Lại có sự bàn bạc thống nhất.
Về cách thức che đậy.
Đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Bằng rất nhiều thông tin giả.
Nhưng lại có sự tương đồng về hiện trường.
Chuyên án 219D giống như một bài toán.
Hóc búa được đặt ra đối với các cơ quan điều tra.
Thế nhưng dưới sự sắc bén.
Và tài tình của các chiến sĩ công an.
Cùng với việc sử dụng linh hoạt đồng bộ.
Các biện pháp nghiệp vụ.
Vụ án có sự phức tạp đến đâu?
Thì cũng sẽ có lời giải.
Những kẻ thù ác rồi cũng sẽ phải lộ diện.
Trước pháp luật.
Cùng với chương trình hồ sơ vụ án.
Chúng ta sẽ tiếp tục theo dõi chuyên án 2.
D đã được đấu tranh thành công như thế nào?
Tám đối tượng trực tiếp tham gia bắt cóc.
Hiếp dâm và sát hại nữ sinh.
Cao Mỹ Duyên đã lần lượt bị bắt.
Các bản cung đã được lấy.
Tương đối đầy đủ.
Với đánh giá sâu sắc của cơ quan điều tra.
Ở góc nào đó.
Vẫn còn có điều gì đó.
Chưa được giải đáp thỏa mãn hoàn toàn. Xác định rất rõ là đối tượng rồi, đối tượng là người.
Hiện tội phạm, quá trình thực hiện tội phạm như thế này rồi, thế nhưng mà thực sự là thực hiện như thế nào thì lại là một vấn đề. Đấy, khi mà lời khai của các đối tượng gần như là có những cái dấu hiệu trùng khớp với những cái tài liệu khác mà ta thu thập được đấy, mà ngồi đánh giá lại thì nó có một cái gì đấy nó vẫn.
Chưa thỏa mãn. Đấy, chưa thỏa mãn thì đơn vị PC02 tiếp tục phối hợp với công an thành phố, công an huyện Điện Biên tiếp tục mở rộng cái xác minh diện đối tượng khác và những cái hoạt động của các đối tượng này trong những ngày Tết.
Từ lâu, khu vực địa bàn tỉnh Điện Biên là một trong những khu vực nóng về vấn nạn buôn bán chất cấm. Hoạt động của những đối tượng buôn bán chất cấm rất phức tạp, đến mức chúng có thể sẵn sàng cho nhau vay mượn số tiền lên tới hàng chục, thậm chí hàng trăm triệu đồng để buôn bán chất cấm. Nhưng cũng do đó, đi kèm với việc mua bán là những hoạt động thanh toán, đe dọa, khống chế lẫn nhau, vì những món nợ này có thể xảy ra bất cứ lúc nào. Đây là vấn đề luôn thách thức các chiến sĩ cảnh sát ở địa bàn này phải luôn túc trực, sẵn sàng đấu tranh với các hình thức phạm tội khác nhau. Trên địa bàn tỉnh Điện Biên thì cái tội phạm về ma túy thì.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

Vì là để dằn mặt hoặc là có thể là trực tiếp đối với cái đối tượng.
Hoặc là người nhà của đối tượng để dằn mặt, để uy hiếp, để buộc phải trả cái số tiền này.
Trở lại với quá trình điều tra chuyên án 219D.
Lúc này, việc tiến hành thẩm vấn và đấu tranh với các đối tượng bắt đầu có kết quả.
Đối tượng Lường Văn Hùng bắt đầu khai ra lý do chính khiến cho nhóm đối tượng tiến hành bắt cóc nạn nhân Cao Mỹ Duyên.
Có liên quan đến một vụ buôn bán chất cấm. Mối liên hệ giữa các đối tượng này với nhau, mối liên hệ giữa các đối tượng với nạn nhân là gì? Tại sao lại chọn nạn nhân là cái chị Cao Mỹ Duyên này? Cao Mỹ.
Duyên thì là một cái sinh viên của trường Đại học Nông Lâm Thái Nguyên, về nhà nghỉ Tết thôi. Đấy, gần như là không có mặt ở địa bàn, mà tại sao nhóm đối tượng này lại đặt vào nạn nhân này?
Tập trung đấu tranh các đối tượng vừa tổ chức lực lượng trinh sát.
Khi đối tượng khai ra vấn đề gì đến đâu, tiến hành xác minh đến đấy.
Và từ đó chúng tôi đã lờ mờ có cái tài liệu về một cái vụ án mua bán ma túy.
Đấu tranh với các đối tượng, cơ quan điều tra dần làm rõ.
Vào năm 2009.
Diễn ra vụ buôn bán chất cấm giữa nhóm đối tượng của Trần Văn Công và bà Bùi Thị Hiền.
Tức mẹ của nạn nhân Cao Mỹ Duyên.
Tuy nhiên, vì một lý do nào đó, bà Hiền còn chưa giải quyết khoản nợ khoảng 300 triệu đồng.
Khiến cho các đối tượng quyết định bắt cóc Cao Mỹ Duyên nhằm uy hiếp bà Hiền để trả lại số tiền đó.
Bản thân bà Hiền trong suốt quá trình điều tra vụ án cũng có những hành vi bất thường gây khó khăn cho việc điều tra.
Chúng tôi có tiếp.

Thì lúc này thấy cái biểu hiện của bà Hiền, mẹ của nạn nhân, nó có những cái biểu hiện rất là khác thường.
Vì ngay từ cái tối hôm mà trình báo về việc là chị Duyên mất tích.
Thì bà Hiền đã thường xuyên liên tục và là phát trực tiếp trên mạng xã hội.
Facebook rồi là khóc lóc, rồi là kêu gọi mọi người tìm con mình.
Rồi nói những cái câu như là kêu gọi là hãy thả con tôi ra.
Nếu không thì là sẽ trình báo công an, van xin là như vậy.
Và khóc lóc và tạo được rất nhiều cái sự thương cảm cái của cộng đồng mạng.
Cho đến khi đầu mối là đối tượng Lương Hùng có khai ra vụ mua bán chất cấm với người phụ nữ ở Thanh Hưng.
Là do Lường Hùng trực tiếp đi cùng với Công giao hàng.
Thì cơ quan điều tra đã có nhận định sơ bộ về nguyên nhân xuất phát từ các lần mua bán giao dịch trước đây.
Và có thể là do nợ nần, không thanh toán tiền mua bán trái phép chất cấm giữa mẹ nạn nhân và nhóm đối tượng này.
Thưa quý vị và các bạn, lúc này khi cơ quan điều tra đã có đầy đủ căn cứ và bắt giữ được phần lớn các đối tượng.
Toàn bộ quá trình gây án đã trở nên rõ ràng thì giữa nhóm đối tượng bắt đầu có sự mâu thuẫn về lời khai.
Tổng hợp lại toàn bộ lời khai, cơ quan điều tra nhận định rằng không có ai trong số 7 đối tượng bị bắt giữ có vai trò chủ mưu của vụ án.
Hơn nữa giữa mối quan hệ của các đối tượng vẫn còn có chút lỏng lẻo và không rõ ràng.
Thậm chí giữa những kẻ ngoan cố và lì lợm nhất như Hùng và Công dường như còn chưa từng quen biết nhau trước khi vụ án xảy ra.
Bằng kinh nghiệm nhận định, phán đoán tình hình của nhiều năm đấu tranh với tội phạm.
Các chiến sĩ cảnh sát điều tra lúc này dường như đã nhận ra giữa các đối tượng có một mối quan hệ khác.
Chứ không chỉ đơn thuần chỉ là một vụ bắt cóc mà còn có mục đích khác đằng sau đó.
Xem lại hồ sơ vụ án thì ban chuyên án phát hiện ra là Bùi Văn Công có khai ra một chi tiết là tất cả việc này là do Vương Văn Hùng.
Và Vương Văn Hùng cũng có một cái chi tiết Vương Văn Hùng khai là người đứng đầu.
Của việc này là Bùi Văn Công.
Thế khi mà ngồi đánh giá lại về hai đối tượng này thì hai đối tượng này nó có một cái vấn đề là.
Các đối tượng Nhiệm là Lường Hùng, Trương Dũng thì ở một phía của Bùi Văn Công.
Thứ hai là đối tượng Vương Văn Hùng ở một mình một phía.
Tức là không có một cái sự liên kết này thì ban chuyên án đã đi xác minh và xác định là.
Mối quan hệ giữa Vương Văn Hùng cùng.
Cái nhóm của Bùi Văn Công này là không có.
Tức là quá khứ là không có cái mối quan hệ với nhau.
Mà chỉ có mối quan hệ với nhau trong cái thực hiện cái tội phạm này.
Thì vấn đề đặt ra là ai là người chỉ đạo toàn bộ cái nhóm này.
Thì đến đấy ban chuyên án nhận định sang một hướng mới là phải còn đối tượng cầm đầu.
Chứ một trong hai đối tượng Vương Văn Hùng và Bùi Văn Công này không phải là đối tượng cầm đầu.
Quá trình là các đối tượng khai về.
Về cái thực hiện hành vi phạm tội thì chúng tôi nhận thấy có một điểm rất là đáng chú ý, đó là.
Đối tượng Vương Văn Hùng này trước đây chưa từng có một cái mối liên hệ nào với Bùi Văn Công.
Nên là cái sự kết nối giữa Công và Vương Văn Hùng là còn có cái dấu hỏi đặt ra.
Trong khi đó thì các đối tượng.
Lường Văn Hùng, Lường Văn Lả, Phạm Văn Nhiệm, Cầm Văn Trương, Phạm Văn Dũng.
Thì đều là những cái đối tượng mà có cái quan hệ quen biết và cùng là cái đối tượng nghiện chất ma túy với cả Bùi Văn Công.
Trong khi đó giữa Công với Vương Hùng thì không có một cái mối liên hệ nào.
Mà ban đầu Vương Văn Hùng thì khai là chỉ có tình cờ là quen biết đối với Công khi đi uống nước ở quảng trường.
Đây là một cái mà chúng tôi cũng.
Là ngoài ra các đối tượng này ra phải có một đối tượng khác kết nối để kết nối cái đối tượng Vương Văn Hùng với Bùi Văn Công.
Từ suy đoán này, các chiến sĩ cảnh sát điều tra tiếp tục làm rõ hơn về mối quan hệ giữa các đối tượng này với nhau.
Một chi tiết quan trọng được đưa vào tầm ngắm.
Bùi Văn Công là một kẻ thường xuyên sử dụng chất cấm cùng với nhóm của mình.
Và một số chất cấm này thường xuyên được cung cấp.
Bởi một cái tên.
Đó là Vì Văn Toán.
Nghiên cứu lại toàn bộ hồ sơ vụ án, xem xét lại từng chi tiết rất nhỏ trong hồ sơ vụ án.
Thì ban chuyên án phát hiện ra một vấn đề đó là.
Trong 3 ngày Tết, các đối tượng này đều qua lại nhà Vì Văn Toán.
Và đặc biệt là chiều ngày mùng 2 Tết là.
Là Vương Văn Hùng và Bùi Văn Công có gặp nhau ở nhà Vì Văn Toán.
Thì ban chuyên án.
Đã tiến hành xác minh về Vì Văn Toán.
Xác minh về Vì Văn Toán và xác định ra Vì Văn Toán là.
Vợ chồng Vì Văn Toán, Vì Thị Thu là hai đối tượng.
Sống bằng nghề mua bán trái phép chất ma túy.
Nắm được vai trò liên quan hết sức thiết yếu của đối tượng Vì Văn Toán.
Đối với chuyên án 219D.
Đồng thời làm rõ được hành vi buôn bán chất cấm của ông Trùm Vì Văn Toán.
Ngay lập tức, các chiến sĩ đã xác minh mối quan hệ của Vì Văn Toán và Lường Văn Hùng.
Tuy nhiên, một lần nữa chuyên án 219D đã cho chúng ta thấy sự nguy hiểm và manh động của tội phạm buôn bán và sử dụng chất ma túy.
Ma túy có thể là nguồn cơn của nhiều thảm án.
Cuộc chiến của các chiến sĩ công an và cảnh sát điều tra có lẽ vẫn chưa thể dừng lại vì mức độ buôn bán ma túy ngày càng phức tạp hơn.
Chuyên án 219D đấu tranh thành công.
Theo như lời chia sẻ của các điều tra viên, đó là phải vận dụng toàn bộ các biện pháp nghiệp vụ mới có thể tìm ra sự thật cuối cùng.
Xin được gửi lời cảm ơn các anh, những chiến sĩ trên trận tuyến đấu tranh với tội ác đã luôn cố gắng không mệt mỏi để gìn giữ sự bình yên của nhân dân.
Tới đây thì thời lượng của chương trình đã hết, xin được tạm biệt và hẹn gặp lại.